các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nghệ An đã có quyết định thiết lập vùng cách ly y tế toàn bộ khu vực công ty.
Trước đó vào ngày 28 tháng 8, sau khi xuất hiện một công nhân F.
Chủ tịch UBND huyện Nghi Lộc đã ký tờ trình gửi UBND tỉnh và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An.
Về việc thiết lập vùng cách ly y tế trên địa bàn huyện Nghi Lộc.
Hiện cơ quan chức năng đang thông báo những người nào làm việc ở công ty Masan MB.
Khu B, khu công nghiệp Nam Cấm đến ngay trạm y tế gần nhất để khai báo y tế và được tư vấn.
Sáng ngày 29 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An cho biết.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An vừa ghi nhận thêm 14 ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 4 ca cách ly tại nhà phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng ở vùng phong tỏa.
Và 10 ca đã được cách ly trước đó.
Năm địa phương ghi nhận ca dương tính mới nhất bao gồm thành phố Vinh 9 ca.
Huyện Nghi Lộc 2 ca, huyện Yên Thành 1 ca, thị xã Hoàng Mai 1 ca, huyện miền núi Kỳ Sơn 1 ca.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 1.301 bệnh nhân mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.